Bộ Công Thương, Vụ Thị trường châu Âu, châu Mỹ, Vụ Thị trường châu Á, châu Phi.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn MM Mega Market Việt Nam đã ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác.
Nhằm triển khai đề án phát triển thị trường trong nước gắn với cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Và đề án thúc đẩy doanh nghiệp Việt Nam tham gia trực tiếp các mạng phân phối nước ngoài.
Giai đoạn đến năm hai nghìn hai mươi.
Biên bản ghi nhớ hợp tác này nhằm đẩy mạnh liên kết tiêu thụ hàng hóa Việt Nam.
Các bên hỗ trợ kết nối các doanh nghiệp, nhà sản xuất uy tín, chất lượng, bảo đảm tỷ lệ hàng Việt Nam.
Theo mã hàng là khoảng 90% trong hệ thống trung tâm.
Trước mắt, Mega Market Việt Nam sẽ kết hợp cùng Sở Công Thương Tp Hcm.
Tổ chức chương trình Tuần lễ hàng Việt Nam tại Thái Lan, dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 10 năm nay.
Đây sẽ là dịp để thúc đẩy cơ hội giao thương giữa hai quốc gia.
Đồng thời hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu hàng Việt sang Thái.
Cũng như mang đến cơ hội cho người tiêu dùng Thái Lan được tiếp cận sản phẩm chất lượng tốt từ Việt Nam.